Xin tiếp tục được chuyển sang những tin tức về diễn biến COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, Mỹ đã lập kỷ lục mới về số ca mắc COVID-19 hàng ngày.
Với 441.278 trường hợp nhiễm mới được ghi nhận trong 24 giờ qua.
Politico đưa tin vào hôm 28 tháng 12, Mỹ ghi nhận tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 mới trong một ngày.
Với 441.278 ca nhiễm mới, vượt qua kỷ lục trước đó là gần 150.000 ca.
Kỷ lục ca mắc mới gần nhất trong ngày được báo cáo ở Mỹ vào hôm 11 tháng 1 với 251.989 trường hợp.
Mỹ chứng kiến sự gia tăng nhanh chóng ca nhiễm nCoV mới kể từ cuối tháng 11.
Cột mốc về ca nhiễm virus kỷ lục hàng ngày được báo cáo khi chủng Omicron đang lây lan nhanh chóng.
Có mặt trên khắp nước Mỹ.
Người phát ngôn Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Jasmine Red.
Cho rằng số ca mắc COVID-19 mới sẽ trở nên ổn định hơn sau năm mới.
Mỹ ghi nhận 291.000 trường hợp mắc mới từ ngày 20 tháng 12.
Mỹ báo cáo trung bình 240.408 ca mắc mới mỗi ngày trong tuần qua.
Cao hơn gấp đôi so với tỷ lệ hồi đầu tháng 12.
Ca mắc COVID-19 mới tăng vọt buộc chính quyền Tổng thống Joe Biden triển khai kế hoạch.
Nhằm ngăn chặn biến chủng này, trong đó cung cấp 500 triệu dụng cụ xét nghiệm nhanh.
Tại nhà miễn phí cho người Mỹ.
Chính quyền Mỹ cũng đã kêu gọi người dân tiêm chủng.
Và tiêm liều tăng cường, đồng thời có kế hoạch thiết lập các cơ sở tiêm chủng.
Cũng như chuẩn bị thiết bị bảo hộ, điều động quân đội và nhân viên y tế.
Đến hỗ trợ các bệnh viện quá tải.
Hiện vẫn chưa rõ mức độ nghiêm trọng của Omicron so với các biến thể trước đó.
Nhưng một số quan chức y tế lo ngại sự gia tăng ca nhiễm của chủng Omicron.
Một lần nữa khiến hệ thống y tế của Mỹ rơi vào tình trạng quá tải.
Đến nay, Mỹ vẫn là ổ dịch lớn nhất trên thế giới với 54.139.542 ca nhiễm nCoV.
Trong đó có 841.954 người chết.
Thưa quý vị, liên quan đến biến thể Omicron.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron có thể làm quá tải hệ thống y tế.
Dù các nghiên cứu trước đây cho rằng biến thể mới này có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Bà Catherine Smallwood, quan chức cấp cao thuộc WHO khu vực châu Âu cho biết.
Sự lây lan nhanh của biến thể Omicron vẫn sẽ dẫn đến số lượng lớn ca nhập viện.
Đặc biệt là ở người chưa tiêm chủng và gây.
Ra sự gián đoạn trên diện rộng đối với hệ thống y tế và các dịch vụ quan trọng khác.
WHO cũng cảnh báo chống lại sự tự mãn, dù phát hiện sơ bộ cho thấy Omicron gây bệnh nhẹ hơn Delta.
Sự gia tăng các ca Covid-19 đang tàn phá thế giới.
Buộc nhiều nước phải siết các biện pháp phòng chống dịch vốn gây ảnh hưởng đến kinh tế.
Để ngăn dịch lan rộng, theo hãng tin AFP.
Để giảm bớt tác động kinh tế trong bối cảnh Omicron đang làm nhiều lao động Mỹ nghỉ ốm.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã giảm một nửa.
Thời gian cách ly với những ca không triệu chứng.
Trong khi đó, tại châu Âu, Pháp yêu cầu các công ty phải cho nhân viên làm việc từ xa.
Ít nhất là 3 ngày một tuần.
Đức hạn chế tiếp xúc khi cho đóng cửa các hộp đêm, cấm tụ tập quá 10 người.
Và buộc các trận thi đấu thể thao tổ chức không khán giả.
Vào ngày 28 tháng 12, Pháp, Vương quốc Anh, Hy Lạp và Bồ Đào Nha.
Đều ghi nhận kỷ lục số ca mắc mới trong 24 giờ.
Trong đó Pháp báo cáo gần 180.000 ca mắc mới và Vương quốc Anh ghi nhận trên 120.000 ca bệnh mới.
Cùng ngày, Hà Lan và Thụy Sĩ cho biết Omicron đã trở thành biến thể chiếm ưu thế tại các nước này.
Để ngăn đợt thủy triều mang tên Omicron, Phần Lan đã cấm người chưa tiêm chủng nhập cảnh các nước.
Từ ngày 28 tháng 12, Thụy Điển và Đan Mạch yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính với du khách.
Tại châu Á, dù đối mặt với đợt bùng dịch ít ca nhiễm hơn châu Âu.
Song Trung Quốc vẫn tuân theo chiến lược Zero Covid, phong tỏa cục bộ nhiều khu vực ở thành phố Diên An.
Hàng trăm ngàn người Diên An ở miền Bắc Trung Quốc bị ảnh hưởng.
Với lệnh phong tỏa nói trên.
Ngoài ra, 13 triệu người dân thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây cũng đang cùng cảnh ngộ.
Vào ngày 28 tháng 12, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết nước này ghi nhận thêm 182 ca COVID-19.
Trong 24 giờ, bao gồm 180 ca tại tỉnh Thiểm Tây.
Trước những diễn biến xấu của Omicron, cơ quan y tế nhiều nơi đang đứng trước quyết định khó khăn.
Khi dịch Covid-19 bùng phát mạnh, ngay thời điểm người dân chuẩn bị mở tiệc đón năm mới.
Chỉ khoảng một tháng sau khi được ghi nhận tại Nam Phi.
Biến thể Omicron đang trở thành biến thể chiếm ưu thế nhất tại nước này.
Những ngày gần đây, số ca nhiễm mới tại nhiều nước liên tục tăng cao vượt kỷ lục.
Ngành hàng không bị đảo lộn khi phải hủy hàng loạt chuyến bay vì thiếu nhân viên do phải cách ly.
Mặc dù một số nghiên cứu đánh giá Omicron có khả năng gây bệnh nhẹ.
Nhưng tính lây lan mạnh của biến thể này được cho là có thể khiến các bệnh viện quá tải.
Sự khó lường của SARS-CoV-2 đang khiến giới chức y tế nhiều nơi phải cân nhắc áp dụng.
Có biện pháp phù hợp để ngăn ngừa dịch bệnh.
Nhưng cũng phải đảm bảo người dân được đón năm mới ấm áp bên người thân.
Sau khi chịu cảnh phong tỏa vào hồi năm ngoái.
Tại Mỹ, số ca nhiễm trung bình mỗi ngày đang ở mức gần 200.000 ca, cao nhất từ hồi tháng 1.
Tiến sĩ Anthony Fauci, trưởng cố vấn y tế Tổng thống Mỹ khuyến cáo người dân tránh xa.
Những buổi tiệc đông người vì nguy cơ nhiễm bệnh và chỉ nên gặp gỡ người thân.
Bạn bè với số lượng hạn chế và đã được tiêm vaccine, theo CNN.
Giới chức nhiều nơi như là Illinois, Louisiana, Washington DC.
Cũng đã kêu gọi người dân đón năm mới nhỏ gọn cùng gia đình và tiêm vaccine, đeo khẩu trang trong nhà.
Năm nay, sự kiện đón năm mới nổi tiếng tại quảng trường Thời đại ở New York.
Vẫn diễn ra nhưng đi kèm nhiều quy định, theo thông báo của văn phòng thị trưởng Bill de Blasio.
Chỉ 15.000 người được phép tham dự, bằng 1/4 so với bình thường.
Toàn bộ đều phải đeo khẩu trang và người từ 5 tuổi trở lên phải được tiêm vaccine.
Thưa quý vị khán giả, những gì đang xảy ra tại Trung Quốc và các nước trên thế giới.
Đang chứng minh rằng.
Omicron không hề đơn giản, bởi vậy chúng ta cần phải hết sức cảnh giác.
Không được lơ là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.